Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Dự kiến phiên họp này kéo dài từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 8 với nhiều nội dung quan trọng được bàn thảo.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tổ chức phiên chất vấn, trả lời chất vấn.
Đối với 15 bộ trưởng, trưởng ngành về các nội dung liên quan đến thực hiện các nghị quyết.
Kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và tại phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Về quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với phương án là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trực thuộc Bộ Tài chính và bổ sung thêm một số quyền hạn phù hợp cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Liên quan đến quy định về địa vị pháp lý, nhiệm vụ, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với phương án.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Bộ Tài chính và bổ sung thêm một số quyền hạn phù hợp cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Về mô hình của Sở giao dịch chứng khoán, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khẳng định.
Chỉ có một sở giao dịch chứng khoán duy nhất và đặt tại trung tâm tài chính quốc gia.
Là đầu mối quản trị điều hành, quản trị rủi ro.
Liên quan đến quy định chào bán trái phiếu riêng lẻ của công ty không phải là công ty đại chúng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội chọn phương án luật hóa các quy định về điều kiện phát hành tại Nghị định 163.
Ngày 4 tháng 12 năm 2018 của Chính phủ quy định về phát hành trái phiếu doanh nghiệp vào dự thảo luật.
Về chào bán chứng khoán riêng lẻ của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, các đại biểu cho rằng.
Không quy định nội dung này tại dự thảo luật.
Doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo với mức vốn thấp, rủi ro cao. Trường hợp cho phép chào bán chứng khoán.
Ra công chúng trên thị trường chứng khoán sẽ ảnh hưởng đến an toàn của thị trường.
Và không bảo đảm tính bình đẳng đối với các thành viên thị trường khác.
Liên quan đến quy định về ngân hàng thanh toán, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị giữ nguyên.